Áp dụng chỉ thị số 16, thành phố Cần Thơ cần chuẩn bị tốt và thực hiện nghiêm.
Đó là yêu cầu của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Cần Thơ về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào chiều qua.
Cùng dự có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố Cần Thơ cho biết.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thành phố Cần Thơ đã triển khai thực hiện các giải pháp cấp bách.
Để ngăn chặn nguy cơ lây lan của dịch bệnh, chỉ đạo lực lượng y tế, quân đội, công an, các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân quận huyện ngày đêm bám trụ ở tuyến đầu, ngăn chặn, khoanh vùng, xét nghiệm.
Và điều trị hiệu quả cho các trường hợp mắc bệnh. Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho các nhóm đối tượng ưu tiên và công nhân tại các nhà máy nhằm giảm thiểu nguy cơ bùng phát dịch bệnh trong khu công nghiệp.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng yêu cầu Công an thành phố Cần Thơ.
Tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố thành lập lực lượng phản ứng nhanh.
Để thực hiện quyết liệt công tác truy vết, khoanh vùng dập dịch, tăng cường sử dụng các giải pháp công nghệ.
Để đạt hiệu quả công tác truy vết và kiểm chứng tính chính xác thông tin khai báo của các trường hợp.
Nhằm có các xử lý phù hợp. Phải nhanh chóng thành lập các khu sàng lọc, cách ly, điều trị.
Tại các trại giam, trại tạm giam, tạm giữ trên địa bàn, đồng thời đảm bảo an ninh tuyệt đối.
Các khu cách ly tập trung, các cơ sở điều trị. Bộ Công an đã đồng ý thành phố Cần Thơ sử dụng cơ sở.
Của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân tại quận Bình Thủy làm điểm điều trị các trường hợp mắc covid mười chín.
Trong lực lượng công an và người dân thành phố, giao cho Bệnh viện Công an thành phố Cần Thơ phụ trách tham mưu thực hiện.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho rằng đến thời điểm hiện nay.
Tình hình dịch bệnh tại Cần Thơ vẫn đang được kiểm soát. Tuy nhiên, thành phố là trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nên nhiệm vụ này rất nặng nề. Với việc Cần Thơ là một trong 16 tỉnh thành phía Nam được Thủ tướng bổ sung.
Thực hiện chỉ thị 16 trên địa bàn. Phó Thủ tướng yêu cầu thành phố chuẩn bị thật tốt việc thực hiện và thực hiện thật nghiêm.